Sau khi vụ việc tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn được phản ánh.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đã ra văn bản gửi Sở Y tế Hà Nội.
Yêu cầu kiểm tra, giám sát các cơ sở y tế trên địa bàn về quản lý chất lượng xét nghiệm.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh yêu cầu Sở Y tế Hà Nội khẩn trương xác minh thông tin báo chí phản ánh.
Yêu cầu Bệnh viện Sanh Pôn kiểm tra giả soát quy trình xét nghiệm và sai phạm nếu có.
Đề nghị Sở Y tế Hà Nội chỉ đạo các bệnh viện tiếp tục đẩy mạnh triển khai thực hiện.
Kiểm tra giám sát các cơ sở y tế trên địa bàn thực hiện đúng các quy định và hướng dẫn hoạt động xét nghiệm.
Trong khám chữa bệnh và quản lý chất lượng xét nghiệm tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Báo cáo về Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế trước ngày 15 tháng 12 năm 2019.